Theo thông tin ban đầu từ Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết thì vào khoảng 20 giờ 30 phút ngày 4 tháng 8.
Tại tổ 5 khu 10, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí đã xảy ra một vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Được biết do mâu thuẫn gia đình, đối tượng Hoàng Văn Sắt, sinh năm 1973, trú tại tổ 5 khu 10 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí.
Đã dùng dao đâm bố vợ là ông Nông Văn Sòng, sinh năm 1947, và anh vợ là Nông Văn Tùng, sinh năm 1977, tại nhà của ông Sòng.
Và khiến cả hai người tử vong tại chỗ. Sau khi gây án thì đối tượng Hoàng Văn Sắt đã bỏ trốn.
Sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo thành phố Uông Bí đã trực tiếp đến gia đình xảy ra án mạng.
Chỉ đạo lực lượng chức năng bảo vệ hiện trường và khẩn trương truy tìm đối tượng gây án.